Mùng 1 tháng 4, Đại hội đồng Liên minh Nghị viện Thế giới IPU lần thứ 136 đã chính thức khai mạc.
Tại Quốc hội Bangladesh nằm ở trung tâm thủ đô Dhaka với sự tham dự của 670 nghị sĩ.
Và 164 đoàn đến từ 132 quốc gia. Đoàn đại biểu Quốc hội Việt Nam do đồng chí Tòng Thị Phóng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội dẫn đầu đã tham dự lễ khai mạc.
Với chủ đề giải quyết tình trạng bất bình đẳng, đảm bảo phẩm giá và an sinh cho tất cả mọi người.
Ipu lần này sẽ tập trung thảo luận về việc thực hiện các hoạt động mang tính quyết định.
Để chấm dứt tình trạng bất bình đẳng kinh tế, chính trị và xã hội.
Các nghị sĩ tham dự sẽ đưa ra các đề xuất cụ thể về một loạt vấn đề.
Từ chấm dứt việc gia tăng bất bình đẳng tới thúc đẩy sự tiếp cận của phụ nữ với nguồn tài chính.
Theo IPU, những hậu quả của tình trạng bất bình đẳng là kéo theo tình trạng không bền vững.
Làm gia tăng bất ổn và làm xói mòn nhân quyền.
Trước đó cùng ngày, tại Trung tâm Hội nghị Quốc tế Bangabandhu đã diễn ra hội nghị nữ nghị sĩ.
Tại đây, đại diện đoàn Việt Nam đã có kiến nghị xây dựng mô hình hợp tác ba bên giữa IPU.
Các quốc hội thành viên và các tổ chức quốc tế để hỗ trợ các nước đang phát triển.
Trong việc tạo điều kiện cho phụ nữ được tiếp cận tốt hơn đối với các dịch vụ tài chính.
Ngoài ra, đoàn Việt Nam còn tham dự cuộc họp nhóm Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á.
ASEAN cộng 3 và nhóm châu Á Thái Bình Dương.